Madre de Rios chiếm khoảng 10% tổng sản lượng khai thác vàng của Peru. Đây cũng là trung tâm của hoạt động khai thác vàng bất hợp pháp.
Tháng 7 năm 2015, cảnh sát có vũ trang và các trực thăng đã bất ngờ đột kích mỏ khai thác vàng trái phép tại Madre de Rios.
Mỏ vàng hoạt động trái phép bị xóa sổ, máy móc bị tịch thu, các khu lán trại bị san phẳng.
Thế nhưng chỉ chưa đầy một năm sau chiến dịch truy quét này, chính phủ Peru buộc phải ban bố tình trạng khẩn cấp kéo dài 60 ngày tại 11 khu vực gần vùng rừng Amazon do nguy cơ nhiễm độc thủy ngân.
Mặc dù đã có nhiều nỗ lực, song chính phủ của cựu Tổng thống Ollanta Humala đã không thành công.
Trong việc cứu lấy những cánh rừng Amazon trước nạn khai thác vàng trái phép cũng như khắc phục hậu quả tại những khu vực bị ô nhiễm nghiêm trọng.
Với diện tích hơn 27.000 km vuông, Madre de Dios từng là nơi nổi tiếng với hệ sinh thái đa dạng và được ví như một viên ngọc quý trên vương miện của rừng Amazon.
Nhưng Madre de Dios cũng là một bãi vàng khổng lồ của Nam Mỹ.
Khoảng 20.000 người, phần lớn là dân nghèo, đang làm việc tại bãi vàng này trong điều kiện có thể gây sốc đối với nhiều người.
Những ca làm việc có thể kéo dài tới 28 tiếng và đầy nguy hiểm, khiến nhiều người thậm chí phải nhai lá coca để duy trì sự tỉnh táo.
Những đứa trẻ bị buộc phải làm việc tại các khu mỏ, tệ nạn buôn bán phụ nữ, trẻ em, xung đột giữa các băng đảng.
Đó là những hình ảnh thường thấy ở những khu mỏ vàng trái phép, không chỉ ở Madre de.
Theo thống kê, 60% xung đột xã hội tại Peru có nguyên nhân liên quan tới khai thác vàng.
Tình trạng tương tự cũng xảy ra tại Brazil, Bolivia, Colombia.
Ngoài các tranh chấp giữa người dân bản địa và công nhân đào vàng.
Việc phân chia lãnh thổ đào vàng giữa các quốc gia cũng gây ra những căng thẳng xuyên biên giới.
Ngoài những vấn đề xã hội thì những cư dân của vùng Amazon đang phải trả giá rất đắt về môi trường.
Ở Nam Mỹ, khai khoáng là ngành công nghiệp cực kỳ độc hại.
Hơn 600.000 tấn đá được xử lý để lọc vàng mỗi ngày.
Nhưng điều đáng lo ngại hơn cả là ô nhiễm thủy ngân.
Những người khai thác sử dụng thủy ngân để tách vàng khỏi đất đá.
Thủy ngân sau khi sử dụng được đổ thẳng ra sông Amazon với số lượng lên tới hơn 40 tấn mỗi năm.
Khoảng 50.000 người có nguy cơ phơi nhiễm thủy ngân tại Peru.
Việc làm này cũng khiến khu vực Madre de Rios trở nên ô nhiễm trầm trọng.
6,5% người dân trong vùng có nồng độ thủy ngân trong cơ thể cao hơn mức an toàn mà Tổ chức Y tế Thế giới quy định.
Nhiều cánh rừng nguyên sinh giờ đã biến thành sa mạc.
Có thể phải mất 100 năm, thậm chí là 1.000 năm nữa cây cối mới có thể mọc trở lại.
Các cộng đồng dân cư bản địa là những đối tượng dễ bị tổn thương nhất do thức ăn của họ phụ thuộc chủ yếu vào nguồn cá sông trong khu vực.
các dòng sông nguyên sinh trong khu vực
Con suối giờ không còn màu xanh mà trở nên tanh mùi hóa chất.
Xung quanh các mỏ vàng, hàng trăm nghìn gia đình phải rời bỏ đất đai, bỏ vật nuôi, bỏ cây cối, bỏ cả nguồn nước tự nhiên, vốn là nguồn sống duy nhất của họ.
Từ một hệ sinh thái đa dạng đầy sức sống, hơn 100.000 hecta rừng tại Madre de Rios bị tàn phá nghiêm trọng để đổi lấy vàng.
Những khu rừng rậm rạp giờ đã nhường chỗ cho những đầm lầy chết chóc.
Thế này. Hàng trăm năm qua, hoạt động khai thác vàng chưa bao giờ ngừng nghỉ trên vùng đất này.
Hàng triệu đô la liên tục được các công ty đa quốc gia rót vào Madre de Dios để mở rộng các mỏ khai thác vàng.
Từ những mỏ được chính quyền bảo hộ cho tới các mỏ khai thác trái phép, ngày ngày phá hủy thiên nhiên và môi trường, cuộc sống của người dân nơi đây.

Lượng thủy ngân trong máu cao hơn gấp 6 lần mức cho phép, dẫn đến các bệnh về thần kinh và phổi.
Quốc gia Nam Mỹ Peru được biết đến là nhà sản xuất vàng lớn thứ sáu thế giới.
Hàng năm, việc xuất khẩu thứ kim loại quý này mang lại hàng tỷ đô la cùng với nhiều việc làm cho người dân Peru.
Thế nhưng 20% lượng vàng đang được khai thác ở Peru xuất phát từ những mỏ khai thác bất hợp pháp, khiến nền kinh tế thiệt hại gần 700 triệu đô la Mỹ một năm.
Từ nhiều năm nay, cùng với sự đi lên của giá vàng, việc khai thác bất hợp pháp thứ kim loại quý này trở thành ngành kinh doanh béo bở, đem lại lợi nhuận tới 3 tỷ đô la Mỹ, lớn hơn cả việc buôn bán cocaine.
Hơn 50% mỏ vàng tại Peru là bất hợp pháp, thu hút hàng chục ngàn lao động.
Vậy nên khi chính phủ ra tay trấn áp mạnh các mỏ vàng bất hợp pháp thì biểu tình nổ ra.
Vì thế, việc ngăn chặn nạn khai thác vàng trái phép và khắc phục hậu quả tại những khu vực bị ô nhiễm trầm trọng là một trong những thách thức lớn nhất đối với Tổng thống Pedro Pablo Kuczynski.
Nhận thức được cái giá quá đắt phải trả cho sự xa xỉ của vàng.
Có một khu mỏ ở Colombia đã đi.
Tiên phong trong việc áp dụng một mô hình khai thác vàng kiểu mới, có lẽ là giải pháp tối ưu cho những vấn đề hiện nay ở các mỏ vàng tại Nam Mỹ.
Điểm khác biệt ở mỏ vàng Choco là ở chỗ.
Không sử dụng các hóa chất độc hại như thủy ngân hay cyanua để đãi vàng mà dùng chất chiết từ lá cây ban sa để tách vàng cốm ra khỏi các khoáng chất khác.
Vàng ở đây được gọi là vàng xanh bởi đơn giản nó được khai thác bằng công nghệ thân thiện với môi trường.
Đáng nói hơn, các thợ mỏ khai thác vàng xanh lấy đá khai thác từ mỏ để kè bờ đất. Làm như vậy, họ chống được nạn xói mòn và giữ rau quả mọc lại trên những diện tích đất đã được khai thác.
Và cuối cùng là công nhân làm việc ở đây được cấp giấy chứng nhận đặc biệt, được pháp luật công nhận và được trả lương xứng đáng.
Bảo vệ môi trường là vấn đề sống còn. Chúng ta lấy tài nguyên từ thiên nhiên thì không thể phá hủy nó. Đó là vấn đề đạo đức. Điều này tôi học được từ mẹ tôi. Chính bà cũng là người dạy tôi phương pháp lọc vàng từ lá cây ban sa.
Trước kia khai thác vàng bằng máy thì chúng tôi kiếm được nhiều tiền hơn, nhưng rồi ngày mai ở đây sẽ chẳng còn gì nữa. Vàng ra đi và đất trồng trọt cũng ra đi. Giờ thì sẽ không như vậy nữa. Tôi muốn giữ lại đất cho con cháu của tôi.
Corporación Oro Verde hay Tập đoàn Vàng Xanh, một dự án cộng đồng nhằm sản xuất vàng xanh đầu tiên trên thế giới tại Choco, Colombia. Hiện gần 300 mỏ.
mục tiêu của dự án là thay đổi thói quen khai thác vàng độc hại lâu nay ở colombia tuy nhiên dự án vàng xanh này đang nhận được sự ủng hộ của không chỉ chính phủ colombia mà còn của các cộng đồng việt nam

Tuy nhiên, dự án vàng xanh này đang nhận được sự ủng hộ của không chỉ chính phủ Colombia mà còn của các tổ chức quốc tế.
Và có lẽ chủ nhân của những cảnh cọ vàng của Liên hoan phim Cannes giờ đây không chỉ tự hào vì họ đã nhận được một giải thưởng danh giá của nền điện ảnh thế giới, mà còn hãnh diện với mọi người rằng họ đang cầm trên tay một tác phẩm nghệ thuật được chế tác từ những khối vàng sạch, được khai thác từ mỏ vàng của vùng Choco.

tuy nhiên dự án vàng xanh này đang nhận được sự ủng hộ của mọi người rằng họ đang cầm trên tay một tác phẩm nghệ thuật được chế tác từ những khối vàng của vùng choco xôi ở colombia